Ngày 17 tháng 8 tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam đã tổ chức tiếp nhận hơn 4 tỷ đồng.
Từ các cơ quan đơn vị và doanh nghiệp hỗ trợ nhằm giúp địa phương phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội ủng hộ số tiền 3 tỷ đồng, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam ủng hộ 1 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Phúc Hoàng Ngọc và Báo Kinh tế Đô thị ủng hộ 20 triệu đồng, 50 bộ bảo hộ y tế và 50 kính chắn giọt bắn.